Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Trà Vinh cùng hơn 200 cán bộ chủ chốt, ban quản lý các hợp tác xã trong tỉnh về xây dựng và phát triển kinh tế hợp tác.
Theo Liên minh Hợp tác xã tỉnh Trà Vinh, vừa qua để củng cố và phát triển kinh tế hợp tác, tỉnh đã tiến hành giải thể 10 hợp tác xã và 2 liên hiệp hợp tác xã, chuyển đổi 100% hợp tác xã hiện có sang hoạt động theo luật hợp tác xã năm 2000.
Trong những năm tiếp theo, tỉnh sẽ đẩy mạnh hỗ trợ phát triển kinh tế hợp tác, đẩy mạnh tuyên truyền về kinh tế hợp tác kiểu mới, tổ chức các hoạt động phát triển kinh tế hợp tác trong xây dựng nông thôn mới, hỗ trợ tập huấn bồi dưỡng cho cán bộ quản lý hợp tác xã, tăng cường công tác bảo vệ quyền và lợi ích của các hợp tác xã.
Phát biểu tổng quan về thành tiệu của nông nghiệp Việt Nam, Chủ tịch Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân cũng chỉ ra những nguyên nhân bất cập và hạn chế của mô hình kinh tế hợp tác cũ không còn phù hợp như diện tích canh tác manh mún, quy mô sản xuất nhỏ, trình độ lao động thấp.
Đa số các hợp tác xã chỉ cung cấp một số đầu vào cho xã viên mà chưa quan tâm đến đầu ra, tiêu thụ sản phẩm. Hộ nông dân cần vốn sản xuất song không đáp ứng được yêu cầu của ngân hàng.
Trong khi thị trường đòi hỏi sản phẩm nông nghiệp phải có chứng nhận chất lượng sản phẩm và xuất xứ hàng hóa, thì các cơ quan quản lý chất lượng không thể giám sát trực tiếp hàng triệu hộ nông dân riêng lẻ.
Chính những nguyên nhân hạn chế đó, kinh tế hợp tác cần được xây dựng và phát triển theo cung cách mới, cụ thể là xây dựng hợp tác xã theo luật hợp tác xã năm 2012.